Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết trong ngày nghỉ thứ hai của dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Cả nước có thêm 12 người chết vì tai nạn giao thông, so với cùng kỳ năm trước đã giảm 11 người chết.
Như vậy là tính 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ, cả nước đã có 25 người chết vì tai nạn giao thông.
Cụ thể, trong ngày nghỉ thứ hai của dịp nghỉ lễ, cả nước xảy ra 27 vụ tai nạn làm chết 12 người, bị thương 13 người.
Tất cả các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không ghi nhận trường hợp tai nạn giao thông nào.
Thực hiện cao điểm của Cục Cảnh sát Giao thông về cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra, xử lý hơn 8.000 trường hợp vi phạm. So với ngày nghỉ lễ thứ hai của năm 2020, tăng hơn 1.000 trường hợp, tăng 15,7%, phạt tiền trên 6 tỷ đồng.